Lực lượng tuần tra phối hợp giữa Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và Công ty Vận chuyển khí Đông Nam Bộ.
Phát hiện 22 tàu cá vi phạm hành lang an toàn đường ống dẫn khí dưới biển.
Theo đó, tổ tuần tra phát hiện 14 vụ việc vi phạm với các hành vi neo đậu, hoạt động đánh bắt hải sản trái phép.
Trong hành lang an toàn đường ống dẫn khí của 22 phương tiện của các tỉnh Bến Tre, Bình Thuận, Bình Định, Tiền Giang, Bà Rịa Vũng Tàu.
Lực lượng làm nhiệm vụ cũng đã phát tờ rơi in bản đồ, tọa độ các tuyến ống dẫn khí và ngăn chặn yêu cầu các phương tiện vi phạm.
Ra khỏi hành lang an toàn vị trí đường ống dẫn khí dưới biển. Đồng thời tuyên truyền về quy định xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực dầu khí, kinh doanh xăng dầu và khí dầu mỏ hóa lỏng.